Kể từ khi thành lập đến nay, Đảng ta luôn đặc biệt coi trọng công tác xây dựng Đảng.
Trong năm 2019 vừa qua, công tác xây dựng Đảng gắn với phát triển nền kinh tế cũng được Đảng ta đặt lên hàng đầu.
Trong đó có các điểm nhấn như ban hành quy định số 205 về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Tiếp tục đấu tranh phòng chống tham nhũng ở các cấp ủy Đảng.
Mời quý vị đến với tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng sẽ được tổ chức trong năm 2025.
Đây là kỳ đại hội được tiến hành trong bối cảnh đất nước đã qua 35 năm đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
mười năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười hai hai nghìn ba mươi
Với những thành tích.
Đáng tự hào, lòng tin của nhân dân đối với Đảng không ngừng được củng cố, nâng cao.
Bộ Chính trị ban hành quy định 205 là việc làm cấp bách với các biện pháp cụ thể hơn.
Tinh thần quyết liệt hơn đối với kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Đó là ý chí của Đảng, là mong muốn kỳ vọng của nhân dân.
Đòi hỏi những người đứng đầu cấp ủy, cơ quan đơn vị.
Người đứng đầu cơ quan làm công tác cán bộ và những cán bộ tham mưu trong công tác này.
Hơn bao giờ hết thấy rõ trách nhiệm của mình trước Đảng, trước dân trong thực hiện quy định nói trên.
Năm 2019, một số hạn chế yếu kém trong công tác phòng chống tham nhũng bước đầu được khắc phục.
Phương pháp, cách làm ngày càng bài bản, nền nếp, làm rõ đến đâu, xử lý đến đấy.
Thận trọng, làm đi làm lại nhiều lần, không để sót tội, nhưng cũng không gây oan cho ai.
Việc điều tra xử lý các vụ việc, vụ án tiếp tục được đẩy mạnh với quyết tâm cao hơn, quyết liệt hơn.
Nhiều vụ án được mở rộng điều tra, chứng minh làm rõ bản chất chiếm đoạt, tham nhũng, khởi tố thêm nhiều bị can.
Trong đó có nhiều trường hợp là cán bộ cấp cao thuộc diện trung ương quản lý.
Qua đó tiếp tục khẳng định quan điểm không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Năm 2019, Bộ Chính trị đã ban hành chỉ thị số 27 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo vệ người phát hiện, tố giác, người đấu tranh chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Nghị quyết 50 nqtu của Bộ Chính trị được ban hành ngày 20 tháng 8 năm 2019.
Vào đúng thời điểm cần thiết và có tầm quan trọng đối với tiến trình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Và hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa của nước ta trong thời kỳ mới.
Cũng như để cộng đồng quốc tế thấy rõ sự nhất quán trong chính sách thu hút đầu tư nước ngoài của Đảng và Nhà nước ta.
Và Việt Nam tiếp tục là điểm đến tin cậy của các nhà đầu tư nước ngoài.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mở ra nhiều cơ hội, đồng thời cũng đặt ra nhiều thách thức.
Đối với mỗi quốc gia, tổ chức và cá nhân.
Đã và đang tác động ngày càng mạnh mẽ đến tất cả các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội đất nước. Xuất phát từ thực tế nêu trên, Nghị quyết năm.